Vụ đông xuân này, toàn tỉnh Hậu Giang gieo xạ hơn 76.000 hecta và bắt đầu thu hoạch rộ.
Theo ghi nhận, giá lúa hiện nay ở các địa phương rất thấp so với mọi năm.
Thậm chí có nhiều nơi nông dân không tìm được thương lái mua.
Vụ mùa đã bắt đầu, lúa chín vàng rực nhưng những cánh đồng vẫn yên ắng.
Một mùa lúa được mùa nhưng lại điều hưu như chính nỗi lo của người nông dân lúc này.
Cả đời trồng lúa, chưa bao giờ người nông dân này phải rơi vào tình cảnh như vụ đông xuân năm nay. Của tôi chắc đem về phơi quá, không gài là điện nó không nó giá cả gì sụt quá, nó chưa có mua. Giờ nó chưa có mua rồi cắt về phơi. Lúc này kêu nó.
Còn tại các hợp tác xã, mặc dù đầu vụ đã có ký kết hợp đồng bao tiêu với công ty.
Tuy nhiên, cho đến nay, tình trạng bảo đảm đầu ra tại một.
Hợp tác xã của tỉnh Hậu Giang vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Bà con mình hiện nay thì chín thì rất là nhiều rồi, còn có mấy ngày nữa là cắt hết trơn, mà cò lái cũng không mua, mà công ty cũng chưa có cho giá nữa. Thành ra bà con cũng khó khăn lắm. Thì tôi cũng mong là sớm công ty cho cái giá nhất định để cho bà con bán được ba cái lúa này. Chờ chủ trương, chờ giá lúa tăng là hy vọng lớn nhất của.
Nhà máy, thương lái, cò lúa và nhất là nông dân.
Với giá bán như hiện nay, tính ra nhà nông chỉ đủ chi phí.
Như vậy, những kỳ vọng công sức canh tác của bà con sau 3 tháng dòng coi như bằng không.